Theo Nghị định số 116 năm 2020 ban hành ngày 25 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ.
Từ ngày 15 tháng 11 năm 2020, sinh viên sư phạm được nhà nước hỗ trợ tiền đóng học phí.
Và được hỗ trợ 3,63 triệu đồng một tháng để chi trả chi phí sinh hoạt trong thời gian học tập.
Ngoài tiền sinh hoạt phí, sinh viên sư phạm còn được hỗ trợ tiền đóng học phí bằng mức thu học phí của trường đang theo học.
Thời gian hỗ trợ tiền đóng học phí và chi phí sinh hoạt được xác định theo số tháng thực tế học tập tại trường.
Nhưng không quá 10 tháng trên một năm học.